hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quy định của pháp luật. Đây là quan điểm chỉ đạo xuyên suốt của tỉnh Lạng Sơn và trực tiếp là Ban chỉ đạo 389 tỉnh trong đấu tranh chống buôn lậu, gian lận và hàng giả trên địa bàn.
Với một tỉnh biên giới như Lạng Sơn, thông thương với nước bạn Trung Quốc bằng hàng chục cửa khẩu, tiếp giáp cùng nước bạn và hàng trăm km đường biên giới.
Lạng Sơn luôn xác định rõ vai trò tuyến đầu trong bảo đảm an ninh chính trị, phát triển kinh tế xã hội của tỉnh nói riêng và của cả nước nói chung.
Với đà phục hồi tích cực về kinh tế trong năm 2017 của nước bạn Trung Quốc, một trong những nước nằm trong nhóm các nền kinh tế lớn của thế giới, cũng đã góp phần khiến kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn có những bước khởi sắc nhất định.
Các hoạt động thương mại diễn ra sôi động, kim ngạch xuất khẩu qua các cửa khẩu trên địa bàn có mức tăng trưởng, tạo điều kiện thuận lợi và thu hút doanh nghiệp thương nhân hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, bên cạnh những yếu tố thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội của cả nước nói chung.
Tỉnh Lạng Sơn nói riêng thì Lạng Sơn cũng gặp phải không ít những khó khăn, thách thức, đặc biệt là trong đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Để hoàn thành nhiệm vụ khó khăn này, sự chỉ đạo quyết liệt của Ban chỉ đạo 389 tỉnh Lạng Sơn đã được thể hiện qua việc tham mưu cho tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành các văn bản về chủ trương, cơ chế, chính sách, chỉ đạo tổ chức triển khai công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả ngay từ thời điểm đầu năm 2013.
Như chỉ thị số 11 CTTU ngày 24 tháng 1 năm 2017 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy về tiếp tục tăng cường công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả giai đoạn 2016-2021.
Tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành một văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến công tác chống buôn lậu.
Ba kế hoạch liên quan đến công tác kiểm tra kiểm soát thị trường, đấu tranh phòng chống buôn lậu.
Trong năm 2017, Ban chỉ đạo 389 tỉnh cũng đã trực tiếp ban hành 4 kế hoạch, tổ chức 7 cuộc làm việc với các ngành chức năng nòng cốt.
Các địa phương trọng điểm về công tác chống buôn lậu, chống thất thu ngân sách để kiểm tra chỉ đạo trực tiếp.
Kịp thời ban hành các văn bản chỉ đạo về công tác phối hợp chống buôn lậu trên các tuyến lĩnh vực liên quan.
Theo chỉ đạo của Chính phủ, các bộ ngành trung ương, Ban chỉ đạo 389 quốc gia và thực tiễn công tác chống buôn lậu tại địa phương.
Năm 2017, Ban Chỉ đạo 389 Trung ương đã tập trung chỉ đạo Ban Chỉ đạo 389 của tỉnh.
Triển khai cái việc phối hợp trong công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại ở tuyến biên giới và trong nội địa. Cụ thể là từ.
Hoạt động buôn lậu trên địa bàn cũng như làm giảm cái áp lực cho các lực lượng chức năng trên tuyến biên giới. Đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trong khu vực nội địa cùng với lực lượng quản lý thị trường, lực lượng thuế vụ, kiểm lâm, y tế, lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn là một trong những lực lượng nòng cốt đã và đang trực tiếp đấu tranh và thực hiện có hiệu quả công tác phối hợp trong công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Chỉ tính riêng trong năm 2017, Công an tỉnh Lạng Sơn đã xử lý bắt giữ gần 1.100 vụ việc, trị giá tăng vật hàng hóa thu giữ ước tính gần 30 tỷ đồng.
Đã khởi tố 448 vụ với 677 bị can, chủ yếu là các tội danh về kinh doanh, vận chuyển pháo nổ, tiền Việt Nam giả, vận chuyển ma túy trái phép.
Trong đó riêng hành vi buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới đã khởi tố 50 vụ với 85 bị can.
Đặc biệt, với vị trí địa lý, địa hình đặc thù, Lạng Sơn được các đối tượng lựa chọn là nơi trung chuyển heroin từ các tỉnh nội địa Việt Nam sang Trung Quốc và các chất gây nghiện ma túy đá từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Vì vậy, năm 2017, tình hình hoạt động của tội phạm ma túy trên địa bàn tỉnh tiếp tục diễn biến phức tạp.
Các đối tượng phạm tội liên kết móc nối với các đối tượng ở các điểm nóng về ma túy như Sơn La, Hòa Bình, Nghệ An và các đối tượng người Trung Quốc hình thành đường dây ma túy lớn.
Liên tỉnh, xuyên quốc gia với nhiều thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, manh động và liều lĩnh, hòng trốn tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Trong năm 2017 thì công an tỉnh đã ban hành nhiều kế hoạch để chỉ đạo đối với các phòng.
Nghiệp vụ, công an các huyện thành phố tập trung thực hiện quyết liệt công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng cấm, hàng giả.
Kết quả trong năm đã phát hiện bắt giữ là 1.079 vụ và thu giữ tang vật trị giá là khoảng gần 30 tỷ đồng và nhiều loại hàng cấm, hàng giả khác.
Đặc biệt là trong năm 2017 công tác đấu tranh.
Với các đường dây buôn bán vận chuyển ma túy qua biên giới đạt kết quả rất tích cực.
Đã phát hiện thu giữ trên 122 kg heroin và một số lượng lớn ma túy tổng hợp các loại.
Có thể thấy rõ sự chỉ đạo quyết liệt của Ban chỉ đạo 389 tỉnh Lạng Sơn trong công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Cùng với đó là sự nỗ lực của từng đơn vị trong công tác kiểm tra, kiểm soát địa bàn.
Sự phối hợp chặt chẽ và thông tin kịp thời giữa các đơn vị của các bộ ngành và cơ quan chức năng.
Của địa phương giữa các tuyến từ khu vực biên giới trong nội địa đã góp phần tạo nên một thế trận xuyên suốt.
Đồng bộ, ngăn chặn có hiệu quả tình trạng buôn lậu và gian lận thương mại qua địa bàn tỉnh Lạng Sơn trong năm 2017 vừa qua.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, không để hình thành các đường dây, tụ điểm phức tạp về buôn lậu trên địa bàn.
Đặc biệt với việc tăng cường đẩy mạnh công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại ngay từ trong khu vực nội địa.
Đã từng bước tạo nên áp lực trực tiếp đối với các đầu nậu.
Nhiều mặt hàng tiêu dùng trước đây thường được vận chuyển qua các đường mòn, lối tắt trên biên giới vào nội địa để trốn thuế.
thì nay đã được nhập khẩu về qua các cửa khẩu.
Qua đó góp phần nâng cao số thu ngân sách nhà nước năm 2017 đạt trên 257 tỷ đồng.
Bằng 126% chỉ tiêu giao, tăng 68% so với cùng kỳ 2015.
Góp phần nâng cao số thu xuất nhập khẩu của Cục Hải quan tỉnh Lạng Sơn lên trên 4.860 tỷ đồng, bằng 102% chỉ tiêu do Tổng cục Hải quan giao, tăng 10% so với cùng kỳ năm 2016. Trước cái tình hình buôn lậu phức tạp như vậy thì với sự chỉ đạo rất là sát sao của Ban Chỉ đạo 389 Trung ương.
Ban chỉ đạo 389 của tỉnh Lạng Sơn.
do tổng cục hải quan giao tăng mười so với cùng kỳ năm hai nghìn mười sáu
Với cái việc tổ chức triển khai nhiều cái giải pháp quyết liệt như vậy.
Thì đã tạo cái áp lực để cho hàng hóa đi qua các cái cửa khẩu để tăng cái thu ngân sách cho nhà nước.
Và cũng giảm cái áp lực chống buôn lậu cho cái lực lượng hải quan để tập trung triển khai các cái giải pháp quản lý hàng.
Các loại hình đi qua các cái cửa khẩu được chặt chẽ và thông thoáng.
Hiện nay chúng tôi đã báo cáo Ủy ban tỉnh.
Xin kinh phí và tổ chức rào dây thép gai trên 58 điểm, gần 1.000.
Và bổ sung các cái nán để tạo điều kiện cho cán bộ chiến sĩ trực ở các khu vực trọng điểm.
Các cái đường mòn có buôn lậu đi qua.
Và chúng tôi đã chỉ đạo cho các đồn biên phòng.
Đồng thời biên phòng tỉnh tăng cường lực lượng phương tiện để tập trung vào cho nhiệm vụ này.
Nhằm ngăn chặn xuất cảnh trái phép và ngăn chặn đấu tranh chống buôn lậu.
Không để buôn lậu qua các đường mòn thành tụ điểm.
hải quan đã tập trung triển khai các giải pháp quản lý hàng
hai nghìn mười bảy một năm đầy khó khăn thử thách đối với tỉnh lạng sơn
Trong công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Gian nan không ít nhưng dấu ấn để lại là kết quả đáng khích lệ.
Từ sự nỗ lực vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Tình hình buôn lậu, gian lận thương mại qua địa bàn được kiểm soát.
Không để hình thành các điểm nóng trên địa bàn.
Tình hình thị trường trên địa bàn cơ bản ổn định, công tác vệ sinh an toàn thực phẩm được bảo đảm.
Ý thức chấp hành pháp luật trong kinh doanh và lựa chọn hàng hóa trong tầng lớp người tiêu dùng.
Tiếp tục có những chuyển biến tích cực.
Môi trường đầu tư kinh doanh trong nội địa được quan tâm, tạo điều kiện tối đa theo quy định.
Hoạt động xuất nhập khẩu qua địa bàn luôn được thuận lợi, thông thoáng.
Nhất là thu hút ngày càng nhiều các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh xuất nhập khẩu hàng hóa qua địa bàn.
Góp phần tăng thu ngân sách cho địa phương và trung ương.
Với một năm triển khai thực hiện thì chúng tôi cũng đã đánh giá đây là một cái năm triển khai hết sức thành công.
Cái sự chỉ đạo của 389 Trung ương, đặc biệt là 389 của tỉnh cũng đã triển khai chỉ đạo tốt.
Phải nói một năm có rất nhiều khó khăn, nhưng mà Ban Chỉ đạo 389 Trung ương cũng đánh giá.
Đây là một cái năm tỉnh Lạng Sơn cũng đã có nhiều cố gắng.
Để mà triển khai thực hiện cái công tác chống buôn lậu trên địa bàn.
Và chúng tôi cũng tin tưởng rằng với cái sự chỉ đạo của lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn.
Sự vào cuộc của các ngành các cấp, đặc biệt là sự phối hợp của các lực lượng.
Thì năm 2018 chúng tôi có tập trung triển khai thực hiện tốt cái việc quản lý biên giới.
Tăng cường cái phối hợp chống buôn lậu ở trong nội địa.
Cũng không để hình thành đường dây tụ điểm trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Một năm mới lại bắt đầu, chắc chắn sẽ có không ít khó khăn thách thức vẫn còn phía trước.
Nhưng cùng với các giải pháp căn cơ của các bộ ngành trung ương.
Sự quyết tâm của tỉnh Lạng Sơn nói riêng.
Tin rằng công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại trên địa bàn tỉnh.
Được sự chỉ đạo trực tiếp của Ban chỉ đạo 389 tỉnh Lạng Sơn.
Sẽ tiếp tục gặt hái được những kết quả khả quan.
Góp phần tạo môi trường kinh doanh cạnh tranh lành mạnh, bình đẳng.
Và tiếp tục thúc đẩy sự giao thương hàng hóa.
Thu hút đầu tư phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Xứng tầm làm cửa ngõ giao thương quan trọng không chỉ của Việt Nam.
Mà cả các nước ASEAN với thị trường Trung Quốc.